Chiều ngày 5 tháng 8 tại Bộ Quốc phòng đã diễn ra lễ tiếp nhận vật tư y tế do Đảng, Chính phủ và nhân dân Cuba hỗ trợ Việt Nam.
Hết lòng tương trợ lẫn nhau lúc khó khăn là truyền thống tốt đẹp của mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị giữa Việt Nam và Cuba trong suốt 60 năm qua, kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm.

Cuba anh em trao tặng.